Phố Minh Khai. Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi các tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là phần tin chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 10 tháng 3, Công an Bình Dương thông tin đã bắt giữ hai người trong nhóm cướp tiệm vàng ở huyện Bầu Bàng.
Và một người giúp sức cho nhóm người này tiêu thụ một số lượng vàng đã cướp được. Hai kẻ còn lại vẫn đang lẩn trốn.
Theo điều tra, công an xác định nhóm người này đã tham gia các hội nhóm vỡ nợ làm liều trên mạng xã hội.
Sau đó kết nối với nhau rồi bàn bạc cùng đi cướp tiệm vàng vào ngày 3 tháng 3.
Ngay sau khi xảy ra vụ cướp, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Bình Dương đã phối hợp các đơn vị nghiệp vụ.
Và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an truy xét.
Xác định Nguyễn Linh Đoan sinh năm 1994, quê Quảng Nam là một trong những đối tượng gây án.
Lẩn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn thành phố Vũng Tàu nên đã tập trung vây bắt sau 30 giờ gây án.
Sau đó công an bắt thêm Nguyễn Văn Thịnh sinh năm 1995, ngụ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về hành vi giúp sức cho Đoan tiêu thụ một số lượng vàng đã cướp được.
Ngày 6 tháng 3, Trần Quang Triệu sinh năm 1993, quê Bình Định, đồng phạm trong vụ cướp.
Đến phòng cảnh sát hình sự công an Bình Dương đầu thú.
Nhóm này đã giao nộp một số lượng lớn vàng là tăng vật đã chiếm đoạt được.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an Bình Dương đã xác định được hai người còn lại là đồng bọn.
Và đề nghị các đối tượng ra đầu thú để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Tối ngày 10 tháng 3, Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên cho biết, đơn vị đã ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp và quyết định tạm giữ hình sự đối với 4 thanh niên.
và bàn giao một thanh niên cho công an huyện Phú Hòa để phối hợp điều tra.
Hai vụ trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn.
Trước đó, người dân bức xúc việc hàng chục tủ điện, nắp hố thu nước mưa.
Tại các dự án đầu tư hạ tầng đô thị của thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên bị phá hoại, đánh cắp.
Làm thất thoát tài sản nhà nước, gây mất an toàn cho người dân qua lại những khu vực này.
Các thiết bị thường bị mất cắp là tủ điện, aptomat, hệ thống thanh đồng, dây đồng đấu nối.
Khoảng 1 giờ 30 phút ngày 8 tháng 3, qua công tác tuần tra tại khu đô thị Nam Tuy Hòa.
Thuộc khu phố 1, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, lực lượng chức năng phát hiện một nhóm 5 người.
Điều khiển ô tô 7 chỗ hiệu Toyota có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Công an phát hiện năm người này mang theo một đôi găng tay, một cây xà beng, một dao dọc giấy.
Một bút thử điện và hai đoạn dây dù.
Danh tính năm đối tượng được xác định là Ngô Quang Huy, sinh năm 1997.
Trú tại tổ 4 ấp Tân Dương, xã Tân Thành, huyện Bình Tân, Vĩnh Long.
Cao Văn Luận sinh năm 1993, thường trú tại Mỹ Long, xã An Dân, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Trần Văn Huynh sinh năm 1990, trú tại ấp Bào Chấu, xã Việt Thắng, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Võ Văn Phương sinh năm 1995, trú tại ấp Tân Phú, xã Tân Bình, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Cao Văn Dũ sinh năm 2004, trú tại ấp Tân Phú, xã Tân Bình, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long cho công an huyện Phú Hòa.
Qua làm việc, năm nghi phạm thừa nhận đi xe hơi đến các tủ điện tại khu dân cư vắng người để cắt trộm dây cáp điện.
Thiết bị điện nhưng chưa kịp thực hiện thì bị công an phát hiện.
Những kẻ này cũng khai nhận đã thực hiện hàng loạt vụ trộm cắp tài sản là các thiết bị điện trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Và các tỉnh thành khác trên địa bàn toàn quốc cũng với thủ đoạn như trên, gây thiệt hại lớn về kinh tế, bức xúc trong dư luận xã hội.
Ngay sau đó, công an thành phố Tuy Hòa đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và quyết định tạm giữ hình sự đối với Ngô Quang Huy.
Cao Văn Luận, Trần Văn Huynh, Võ Văn Phương.
Riêng Cao Văn Dũ, công an thành phố Tuy Hòa bàn giao cho công an huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên để phối hợp điều tra hai vụ trộm cắp tài sản khác xảy ra trên địa bàn huyện Phú Hòa.
Công an thành phố Tuy Hòa đang tiếp tục phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên điều tra mở rộng, làm rõ và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.

công an thành phố tuy hòa bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phú yên để phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phú yên để phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phú yên
Người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan là bà Đinh Thị Lan, bà Đặng Thị Hàn Ni.
Dự kiến phiên tòa chỉ diễn ra trong một ngày.
Hội đồng xét xử phúc thẩm gồm chủ tọa phiên tòa là thẩm phán Phan Đức Phương và các thẩm phán Huỳnh Thanh Duyên, Lê Thị Tuyết Trinh.
Theo nội dung vụ án, từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, bà Phương Hằng và bốn bị cáo đã lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích hợp pháp của 10 cá nhân.
Cụ thể, bà Hằng là tổng giám đốc công ty cổ phần Đài Nam tỉnh Bình Dương, được nhiều người trên mạng xã hội biết đến.
Từ tháng 3 năm 2021, bà Hằng đã sử dụng điện thoại di động, máy tính xách tay và máy quay phim đăng nhập vào 12 tài khoản mạng xã hội.
Do bà này quản lý, thực hiện nhiều buổi live stream phát ngôn trực tiếp trên mạng internet, có nội dung bịa đặt sai sự thật, xúc phạm nghiêm trọng uy tín.
Danh dự cá nhân, đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của các ông bà.
Võ Nguyễn Hoài Linh, Nguyễn Thị Mỹ Oanh, Đặng Thị Hàn Ni, Nguyễn Đức Hiển, Trần Thị Thủy Tiên, Lê Công Vinh, Huỳnh Minh Hưng, Đinh Thị Lan, Lê Thị Giàu, Trương Thị Việt Hà, trái quy định của pháp luật.
Bị cáo Đặng Anh Quân đã tương tác tham gia bình luận trực tiếp với bà Hằng trong 11 buổi live stream, cổ vũ về tinh thần, tiếp thêm ý chí cho bà Hằng thực hiện hành vi phạm tội.
Ngoài ra, trong buổi live stream ngày 24 tháng 12 năm 2021, ông Quân đã phát ngôn có nội dung đưa thông tin xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín, danh dự và nhân phẩm của ông Võ Nguyễn Hoài Linh.
Các bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân đã thực hiện hành vi tạo lập, quản lý các trang mạng xã hội, kết nối các tài khoản mạng xã hội và internet.
Thông báo thời gian chủ đề live stream, chuẩn bị nội dung sân khấu để bà Hằng live stream và đăng tải các bài viết của bà Hằng lên các trang mạng xã hội theo chỉ đạo của bà Hằng.
Hành vi của các bị cáo Nhi, Hà, Tân và Quân là đồng phạm với vai trò giúp sức cho bà Hằng. Bà Hàn Ni cũng có kháng cáo đối với bản án sơ thẩm.
Mới đây chiều ngày 10 tháng 3, thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, đội Cảnh sát Giao thông đường bộ số 4, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định xử phạt tài xế PDM, sinh năm 1988, trú tại huyện Gia Lâm, Hà Nội, 5 triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 3 tháng.
Trước đó, thông qua hình ảnh được người dân ghi lại cảnh ô tô mang biển kiểm soát 29H906XX đi ngược chiều tại đường Minh Khai, đoạn qua khu đô thị Times City.
Cán bộ chiến sĩ của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 4 vào cuộc xác minh.
Qua quá trình xác minh, lực lượng chức năng xác định tài xế điều khiển phương tiện là PDM. Đội cảnh sát giao thông đường bộ số 4 đã mời tài xế này đến trụ sở cơ quan công an làm việc.
Tài xế M thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật được. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Chiều 10 tháng 3, Công an huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi nhận được thông tin trình báo của một người dân phát hiện nhiều gói ni lông lạ trôi giạt vào bờ biển đảo Lý Sơn.
Theo đó, sáng cùng ngày, ông Nguyễn Văn Được, chú thôn Tây An Hải, huyện Lý Sơn, đến công an huyện Lý Sơn trình báo và giao nộp hai gói ni lông màu xám.
Nghi chứa ma túy, được gói cẩn thận trong nhiều lớp ni lông.
Hai gói ni lông này được ông Được phát hiện trong quá trình đi bắt ốc tại bờ biển phía đông bắc, khu vực cột mốc A10 thuộc thôn Đông An Hải, huyện Lý Sơn.
Công an huyện đã lập biên bản tiếp nhận nguồn tin và tiếp nhận hai gói nghi là ma túy, trọng lượng khoảng 2,2 kg từ ông Nguyễn Văn Được giao nộp.
Đồng thời công an huyện đã triển khai lực lượng tiến hành hiện trường nơi ông Được nhặt được hai gói nói trên.
Qua tìm kiếm, công an huyện Lý Sơn phát hiện một bao da màu đen, kiểm tra bên trong bao da có 22 gói được bao bọc cẩn thận, nghi là ma túy.
Tiến hành cân 22 gói thu tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định khối lượng khoảng 26 kg.
Chiều ngày 10 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, ngày 29 tháng 2 đến ngày 5 tháng 3 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 63 bị can.
Tại 10 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới và các doanh nghiệp thi công, cải tạo phương tiện xe cơ giới trên địa bàn nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về các hành vi nhận hối lộ, đưa hối lộ, môi giới hối lộ, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Các lệnh và quy định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm phê chuẩn.
Như vậy đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng 318 bị can liên quan đến các hành vi sai phạm trong lĩnh vực đăng kiểm với 11 tội danh. Nhận.
Hối lộ, đưa hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, tham mô tài sản, giả mạo trong công tác, sản xuất, mua bán, trao đổi.
Tặng cho công cụ, thiết bị phần mềm để sử dụng vào mục đích trái pháp luật, xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từng bước làm rõ hành vi sai phạm tiêu cực có hệ thống, được tổ chức xuyên suốt từ một số lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, phòng kiểm định xe cơ giới đến giám đốc nhiều trung tâm đăng kiểm, gây hậu quả đặc biệt lớn cho xã hội.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã kịp thời báo cáo Bộ Công an, kiến nghị cơ quan quản lý nhà nước chuyên ngành thực hiện một loạt nhóm giải pháp để nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước đối với hoạt động đăng kiểm xe cơ giới.
Điển hình như miễn đăng kiểm xe cơ giới lần đầu, giãn cách chu kỳ đăng kiểm, phân cấp phân quyền gắn với thanh tra kiểm soát chặt hoạt động đăng kiểm cho các địa phương, góp phần từng bước quản lý chặt chẽ hơn hoạt động kiểm định xe cơ giới, vừa góp phần nâng cao an toàn phương tiện và bảo vệ tính mạng con người, vừa đảm bảo quyền, lợi ích hợp pháp của người dân và doanh nghiệp.
Khi số lượng đơn hàng khách đặt quá lớn, chị N không đủ khả năng tài chính để thanh toán nên muốn rút vốn, nhưng được yêu cầu phải thanh toán tất cả các đơn hàng mới được hoàn vốn.
Các đối tượng lấy lý do thanh toán đủ các hóa đơn, đạt doanh thu 10.000 usd, ủng hộ trẻ em nghèo để yêu cầu chị N nộp thêm tiền.
Chị đã chuyển cho các đối tượng và bị chiếm đoạt 340 triệu đồng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hà Nội khuyến cáo.
Người bán hàng online, đặc biệt là các cá nhân kinh doanh chưa từng giao dịch với các đối tác.
Cần thận trọng, xác minh kỹ thông tin khi tham gia mô hình kinh doanh dropshipping và thực hiện giao dịch chuyển tiền.
Thận trọng khi đứng trước cơ hội nhận được lợi nhuận lớn nhờ vào các ứng dụng kinh doanh trực tuyến.
Khi gặp các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo, người dân cần liên hệ cơ quan công an để giải quyết kịp thời vụ việc theo quy định.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, khu bảo tồn thiên nhiên Nà Hẩu ở Yên Bái là nơi định cư lâu đời của bà con dân tộc Mông.
Rừng là nguồn sống, là mái nhà che chở, là chỗ dựa tinh thần của cả cộng đồng.
Rừng cũng tạo nên cuộc sống ấm no, hạnh phúc, bình yên.
Do vậy, để bảo vệ tốt những cánh rừng nguyên sinh, hàng năm bà con người Mông ở xã Nà Hẩu đã tổ chức Tết rừng với nhiều nghi thức độc đáo.
Tết rừng hay còn gọi là cúng rừng đã có từ khi người Mông di cư đến Nà Hẩu, lập làng, lập bản.
Và trở thành nét sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng dân gian, tạo ra sắc thái văn hóa riêng của người Mông.
Theo truyền thống, Tết rừng Nà Hẩu sẽ được tổ chức tại ba khu vực rừng thiêng của ba thôn, Ba Khuy, Trung Tâm và Bản Tát của xã Nà Hẩu, huyện Văn Yên.
Đây là khu rừng đẹp nhất của xã, có nhiều cây to quý hiếm, nhiều động vật đến trú ngụ, người dân gọi là khu rừng cấm.
Tết rừng có ý nghĩa cảm tạ trời đất, cảm ơn thần rừng, thần núi, cầu mong các vị thần che chở, bảo vệ và giúp người Mông Nà Hẩu có cuộc sống mạnh khỏe, hạnh phúc và bình yên.
Cho gia súc gia cầm phát triển, cho sự trường tồn của các dòng họ cũng như những cánh rừng nguyên sinh luôn xanh tốt.
Để chuẩn bị cho Tết rừng, nhân dân trong thôn và thầy Mo phải dành nhiều ngày chuẩn bị như lựa chọn con lợn đực lông màu đen to đẹp, con gà trống màu trắng và con gà mái tơ.
Những con gà này được chọn một cách kỹ lưỡng từ màu đỏ tươi, chân vàng đủ các ngón, lông mượt, xôi ngũ sắc mang đủ sắc màu hoa văn, họa tiết của trang phục dân tộc Mông.
Ngoài ra, nhân dân trong thôn cùng nhau phát dọn, vệ sinh môi trường khu vực cúng rừng, trang trí điểm cúng.
Phần cúng gồm lễ cúng đồ sống và đồ chín.
Mở màn, thầy Mo sẽ thổi tù và mời thần rừng cùng các vị thần linh ở bốn phương tám hướng về chứng giám lòng thành của cộng đồng dân bản.
Sau khi cúng xong, thầy Mo quỳ lạy bốn hướng tạ ơn thần rừng và các vị thần linh, rồi thay mặt dân bản tiễn các vị thần linh về.
Và một lần nữa nhắc lại mong ước của dân bản là luôn được các vị phù hộ cho mạnh khỏe, mùa màng bội thu.
Kết thúc phần nghi lễ cúng chính, tại các điểm cúng rừng, thầy Mo và người dân trải lá rừng ra ngồi xuống để họp làng đánh giá tình hình bảo vệ rừng năm qua và cùng thề giữ rừng.
Dưới sự dẫn dắt của trưởng thôn, tất cả bà con đồng loạt giơ tay lên cao ba lần để thề và cùng hô Pe mông thoàng.
Số dông cù giống, nghĩa là người Mông đoàn kết giữ lấy rừng. Sau nghi thức thề giữ rừng, trưởng thôn và nhân dân bầu ra tổ tự quản bảo vệ rừng năm mới của thôn, gồm 4 người đàn ông là những người mạnh mẽ, am hiểu về cây rừng và hiểu tập quán của bà con trong thôn.
Tổ tự quản mới sẽ nhận bàn giao công việc từ tổ tự quản của năm trước.
Sau đó thầy Mo và trưởng thôn sẽ phát lộc cho tổ tự quản mới, gồm đầu gà, cánh gà, chân gà và hàm lợn, với mục đích để đánh dấu các khu vực rừng cấm do địa bàn thôn quản.

Tự quản sẽ theo dõi hoạt động của dân bản trong suốt năm, kịp thời nhắc nhở những hộ vi phạm, làm công tác hòa giải tranh chấp trong nhân dân theo tục lệ của thôn và quy định của pháp luật.
Sau khi bầu xong tổ tự quản của năm, tại điểm cúng rừng, nhân dân sẽ tổ chức ăn Tết trên rừng.
Mỗi người dân khi đến sẽ mang theo một cái bát, một đôi đũa, đàn ông mang thêm theo chai rượu, phụ nữ mang theo hộp cơm, muối ớt.
Cùng với thực phẩm mang theo, lợn gà cúng xong sẽ được chia thành các phần để mọi người cùng chung vui.
Từ những nghi lễ ban đầu, ngày nay Tết rừng Nà Hẩu đã được phát triển thành lễ hội, thu hút đông đảo người dân và du khách đến địa phương, góp phần phát triển du lịch cộng đồng.
Mới đây sáng ngày 10 tháng 3, người dân bảng Pác Bó ở xã Trường Hà, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng tổ chức nghi lễ lấy nước ở suối Lenin, khai hội về nguồn Pác Bó năm 2024.
Dịp này, tỉnh Cao Bằng cũng đón nhận quyết định công bố di sản văn hóa phi vật thể quốc gia với nghề dệt thổ cẩm của người Tày.
Và bằng xếp hạng di tích lịch sử cấp tỉnh đối với hang Ngườm Cảng và đền thờ Nùng Trí Cao.
Nghi lễ lấy nước đầu nguồn Pác Bó và rước nước không chỉ thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn của dân tộc mà còn là một nét văn hóa mang đậm bản sắc địa phương.
Nghi lễ mở đầu cho chương trình lễ hội về nguồn Pác Bó năm 2024 do huyện Hà Quảng phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Cao Bằng tổ chức tại khu di tích quốc gia đặc biệt Pác Bó.
Tại lễ hội về nguồn Pác Bó năm nay, Ủy ban nhân dân huyện Hà Quảng còn tổ chức hội thi bò xuân, giải Việt dã về nguồn Pác Bó năm 2024, không gian giới thiệu văn hóa, ẩm thực của các xã, thị trấn, trưng bày ảnh văn hóa người Nùng Vẻn.
Đến với lễ hội, người dân du khách còn được trải nghiệm, tham quan các hoạt động trình diễn nghề truyền thống như làm hương thảo mộc, làm bánh khẩu sơ ly, trình diễn các công đoạn dệt thổ cẩm luống nọi, cùng hòa mình vào các trò chơi dân gian như tung còn, lầy cỏ, đi cà kheo, guốc ván.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Hà Quảng, trưởng ban tổ chức lễ hội về nguồn Pác Bó năm 2024 cho biết, lễ hội về nguồn Pác Bó 2024 có sự tham gia đông đảo của nhân dân các dân tộc trên địa bàn huyện Hà Quảng.
Và các vị khách mời từ thành phố Tịnh Tây của tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Lễ hội năm nay còn được sự ủng hộ của đông đảo nhân dân trong việc tổ chức sự kiện một cách trọng thể, góp phần lan tỏa trên toàn huyện Hà Quảng cũng như toàn tỉnh Cao Bằng.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin được kính chào tạm biệt.